Ngày hôm qua, Nga đã lên tiếng cáo buộc Ukraine làm đình trệ tiến trình hòa đàm giữa hai bên khi mà đưa ra những tuyên bố mâu thuẫn về vấn đề này.
Trong khi đó, thì cùng ngày, Tổng thống Ukraine khẳng định đàm phán là giải pháp cần thiết để giải quyết xung đột, dù không hào hứng đối thoại với Moscow.
Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết giới chức lãnh đạo Ukraine liên tục đưa ra những tuyên bố mâu thuẫn về tiến trình hòa đàm.
Và khiến cho Moscow không hoàn toàn nắm bắt được những yêu cầu của Kiev.
Và đây là nguyên nhân khiến các cuộc hòa đàm giữa hai bên bị đóng băng từ tháng 3 đến nay.
Cùng ngày, trong một tuyên bố, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nhấn mạnh tới tầm quan trọng của đàm phán với Nga trong giải quyết xung đột.
Dù cho biết không hào hứng đối thoại với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Nhà lãnh đạo Ukraine cũng cho rằng Nga chưa có dấu hiệu sẵn sàng tham gia hòa đàm một cách nghiêm túc.